Nhằm mục tiêu phát hiện, quảng bá thương hiệu đối với các sản phẩm dịch vụ của doanh nghiệp, tôn vinh thương hiệu lớn của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam lần thứ 15, 13 tháng 10 năm 2004.
Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát động cuộc bình chọn danh hiệu Sản phẩm dịch vụ tiêu biểu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, nét mới của cuộc bình chọn năm nay là có sự tham gia của các đơn vị khoa học công nghệ.
Ban tổ chức sẽ tăng tỷ trọng điểm cho các doanh nghiệp 4.0 và doanh nghiệp ứng dụng công nghệ thông minh vào sản xuất, kinh doanh.
Các hoạt động sẽ được phát động từ ngày 26 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Triển khai rộng rãi đến doanh nghiệp hội viên hiệp hội và cộng đồng doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong dịp này, Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Sẽ tổ chức tôn vinh các doanh nghiệp phát triển bền vững, có thời gian hoạt động trên 30 năm.
Danh sách được chọn từ 600 hội viên trực tiếp của hiệp hội.
Và trên cơ sở đề xuất của 71 hội câu lạc bộ doanh nghiệp thành viên Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.